Nem Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp là một trong những đặc sản nổi tiếng khắp vùng miền Tây.
Nem được cung cấp quanh năm, nhưng vào dịp Tết, các cơ sở sản xuất nem bì hầu như hoạt động hết công suất.
Có cơ sở sản xuất gấp 8 lần so với các ngày thường.
Đến huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vào những ngày cuối năm hay trong 3 ngày Tết.
Chúng ta sẽ bắt gặp được cảnh sản xuất, mua bán thật nhộn nhịp, đông vui của một làng nem được hình thành cách đây hơn 60 năm.
Đơn cử như cơ sở nem Hoàng Khánh, nếu ngày thường sản xuất chỉ 1.000 chiếc.
thì vào dịp Tết tăng lên gấp 8 lần, lượng công nhân theo đó cũng tăng lên gấp 3 lần.
Tết đến xuân về thì hàng sẽ làm cung ứng cho thị trường phải gấp 7-8 lần so với thời hiện tại. Công nhân thì phải tăng gấp đôi, gấp ba, rồi giờ giấc phải làm ngày làm đêm để kịp cung ứng cho khách hàng đang đủ sản phẩm ăn mùa Tết. Tại cơ sở nem Út Thẳng, hiện mỗi ngày sản xuất hơn 10.000 chiếc nem, bì các loại, tăng gấp 2 lần so với ngày thường.
Đặc biệt, cùng với dịp Tết Nguyên đán này, sắp tới để chào đón lễ vía bà ở núi Sam, Châu Đốc.
Cơ sở sẽ còn tăng cường sản xuất nem liên tục cho đến tháng 4 âm lịch.

cơ sở nem út thẳng nếu ngày thường sản xuất chỉ một chiếc lượng công nhân theo đó cũng tăng lên gấp ba lần lượng công nhân theo đó cũng tăng lên gấp ba lần
để giữ vững thương hiệu nem trên thị trường hơn sáu mươi năm qua
Để giữ vững thương hiệu nem trên thị trường hơn 60 năm qua.
Mỗi cơ sở ở đây luôn đặt chất lượng sản phẩm lên hàng đầu.
Về phía địa phương cũng thường xuyên kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm và cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất.
Hiện nay huyện Lai Vung có trên 20 cơ sở sản xuất nem.
Ngoài tăng nguồn thu cho địa phương, làng nghề này còn giải quyết việc làm cho rất nhiều lao động ở địa phương.
Với thu nhập ổn định từ 80.000 đến 100.000 đồng một ngày.